Liên quan đến vụ xét xử cựu giám đốc bệnh viện tp Thủ Đức Nguyễn Anh Quân về hành vi tham mô tài sản và rửa tiền.
Vào chiều ngày hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã đề nghị mức hình phạt đối với các bị cáo.
Theo Viện Kiểm sát, trong quá trình làm việc, Nguyễn Minh Quân đã thành lập hệ thống các công ty để tham gia đấu thầu.
Nâng khống giá vật tư y tế, chỉ đạo cấp dưới thực hiện sai quy định để công ty sân sau của mình trúng thầu.
Chiếm đoạt số tiền 103 tỷ đồng.
Bị cáo Nguyễn Văn Lợi là người giúp sức tích cực cho Quân trong việc tham ô tài sản và rửa tiền.
Bị cáo Nguyễn Trần Ngọc Diễm là vợ của Quân biết nguồn gốc tài sản có được từ hành vi phạm tội.
Nhưng vẫn mua các bất động sản nên đủ căn cứ xác định đồng phạm.
Viện kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Quân 21 đến 23 năm tù.
Bị cáo Lợi 16 đến 18 năm tù về tội tham ô tài sản và rửa tiền.
Bị cáo Diễm bị đề nghị 2 năm 6 tháng đến 3 năm 6 tháng tù về tội rửa tiền.
Các bị cáo còn lại trong vụ án bị đề nghị mức án 2 năm 6 tháng đến 4 năm 6 tháng tù.
Về tội vi phạm quy định đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Tòa án Nhân dân tỉnh Gia Lai vừa đưa ra xét xử vụ án có số lượng ma túy đá thu giữ lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh.
Theo cáo trạng vào ngày 21 tháng 7 năm 2021.
Tại làng Rồi, xã Gia Phí, huyện Chi Bá, lực lượng công an bắt quả tang hai đối tượng là Dương Hồng Thái.
Chú tại huyện Iagrai và Nguyễn Thị Mai Linh, chú thành phố Pleiku.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ gần 1 kg ma túy đá.
Khám xét nơi ở của Thái, công an thu giữ thêm hơn 200 gam ma túy đá, 16 viên đạn.
Bắt các đối tượng liên quan là Lê Trang Mỹ Dung, Nguyễn Huy Toàn và Hà Công Tuấn.
Các đối tượng khai nhận nhiều lần bán ma túy trên các địa bàn huyện Iagrai, huyện Đắc Đoa.
Huyện Chư Pá và thành phố Pleiku.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Thái mức án tử hình về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và 9 năm tù về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, tổng trung hình phạt là tử hình.
Các bị cáo còn lại mức án từ 18 cho đến 23 năm tù.
Bị một số đối tượng gọi điện thoại đến tự xưng là cán bộ công an tỉnh Ninh Bình.
Thông báo có liên quan đến một đường dây buôn bán ma túy.
Sau đó yêu cầu nạn nhân phải kê khai tài sản.
Các tài khoản sổ tiết kiệm và rút tiền chuyển khoản vào tài khoản do đối tượng cung cấp.
Để phục vụ cho công tác điều tra.
Rất may khi nạn nhân đến Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chi nhánh Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình.
Để làm thủ tục rút số tiền tiết kiệm 240 triệu đồng để chuyển vào tài khoản do đối tượng cung cấp.
Thì các nhân viên ngân hàng đã dừng việc giao dịch.
Do nhận thấy thái độ bất thường của nạn nhân.
Nên cán bộ ngân hàng đã báo ngay cho công an huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình.
Kịp thời đến xác minh, ngăn chặn được hành vi lừa đảo của đối tượng.
Với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Công an thành phố Huế cho biết đang tạm giữ hình sự đối với đối tượng Nguyễn Thị Mỹ Trang.
Sinh năm 1974, trú tại phường Thuận Hòa, tp Huế.
Tháng 8 năm 2022, Trang cho anh Nguyễn Đức Tuấn cùng chú tại thành phố Huế.
Vay 30 triệu đồng.
Trả góp mỗi ngày 600.000 đồng trong vòng 60 ngày.
Qua công tác nghiệp vụ, đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Công an tp Huế đã xác minh, điều tra và làm rõ.
Tổng số tiền Trang cho anh Tuấn và anh Hà Văn Vu, chú cùng địa phương vay.
Là 425 triệu đồng, lãi suất từ 120% đến 121,67% một năm.
Thu lợi bất chính gần 50 triệu đồng.
Công an huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Vừa bắt quả tang đối với đối tượng Đặng Ngọc Bảo.
Trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, đang có hành vi nhận 9,8 triệu đồng.
Từ đại diện của công ty cổ phần Trường Lợi.
Có trụ sở tại cụm công nghiệp Quang Đại, Đại Quang, huyện Đại Lộc.
Theo điều tra ban đầu, Đặng Ngọc Bảo nắm được thông tin.
Công ty cổ phần Trường Lợi có vi phạm trong việc khai thác.
Vận chuyển khoáng sản tại mỏ cát tại xã Đại Hồng, huyện Đại Lộc.
Nhưng đến nay chưa khắc phục triệt để.
trong các ngày hai mươi tám hai mươi chín mười một hai nghìn tám
2023, Bảo cùng một số người trực tiếp đến điểm khai thác khoáng sản.
Của công ty cổ phần Trường Lợi để thu thập thông tin, hình ảnh.
Và yêu cầu lãnh đạo công ty này phải gặp mặt trao đổi trực tiếp.
Nếu không sẽ đăng tải các bài báo ảnh hưởng đến hoạt động của công ty.
Ngày 29 tháng 11, khi Bảo đang nhận tiền từ đại diện của công ty Trường Lợi.
Tại một quán cà phê thì bị công an huyện Đại Lộc bắt quả tang.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định.
Truy nã 6 bị can liên quan đến vụ nổ súng.
Tấn công trụ sở hai xã trên địa bàn khiến nhiều cán bộ chiến sĩ công an.
Hy sinh về tội khủng bố theo điều 299 Bộ luật Hình sự.
Những bị can bị truy nã gồm Y Quynh Đáp, 31 tuổi.
Trú tại huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắc, Y Chanh Bia, 40 tuổi.
Ibut Eban, 39 tuổi, Inien Ia, 45 tuổi.
Cùng chú tại xã Tâm Thắng, huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Y Chích Nie, 55 tuổi, trú tại xã Ia Trông, huyện Krong Pak.
Và Imut Mlo, 63 tuổi, trú tại thị trấn Pơn Rang.
huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắc.
Trước đó vào tháng 8 năm 2023, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã khởi tố 6 bị can trên về tội khủng bố.
Tuy nhiên, qua xác minh, các bị can đều không có mặt tại địa phương.
Không rõ ở đâu.
Theo cơ quan điều tra, nhóm bị can nói trên có liên quan đến vụ khủng bố.
Nổ súng tấn công trụ sở các xã Ea Tiêu và Ea Tua của huyện Chư Quynh.
Tỉnh Đắk Lắk vào dạng sáng ngày 11 tháng 6.
Khiến nhiều cán bộ chiến sĩ công an hy sinh.
Trước đó, Công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố vụ án.
Khởi tố hàng chục bị can về các tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Không tố giác tội phạm, che giấu tội phạm liên quan đến vụ khủng bố vào ngày 11 tháng 6.
Liên quan đến vụ xét xử cựu giám đốc bệnh viện tp Thủ Đức Nguyễn Anh Quân.
Về hành vi tham ô tài sản và rửa tiền.
Chiều ngày hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã đề nghị mức hình phạt đối với các bị cáo.
Trong đó ông Quân bị đề nghị mức án từ 21 đến 23 năm tù.
Theo viện kiểm sát, trong quá trình làm việc.
Nguyễn Minh Quân đã thành lập hệ thống các công ty để tham gia đấu thầu.
Nâng khống giá vật tư y tế, chỉ đạo cấp dưới thực hiện sai quy định.
Để công ty sân sau của mình trúng thầu, chiếm đoạt số tiền trên 100 tỷ đồng.
Bị cáo Lợi là người giúp sức tích cực cho Quân trong việc tham ô tài sản và rửa tiền.
Năm bị cáo từng là nhân viên của Quân đã không thực hiện đúng các quy định.
Trong việc đấu thầu gây thiệt hại tài sản nhà nước.
Bị cáo Nguyễn Trần Ngọc Diễm, vợ Quân, biết nguồn gốc tài sản có được từ hành vi phạm tội.
Nhưng vẫn mua các bất động sản nên đủ căn cứ xác định đồng phạm với Quân về tội rửa tiền.
Từ đó Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Quân từ 21 đến 23 năm tù.
Lợi từ 16 đến 18 năm tù về tội tham ô tài sản và rửa tiền.
Bị cáo Diễm bị đề nghị từ 2 năm 6 tháng đến 3 năm 6 tháng tù về tội rửa tiền.
Các bị cáo còn lại trong vụ án bị đề nghị mức án từ 2 năm 6 tháng đến 4 năm 6 tháng tù.
Về tội vi phạm quy định đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Vào chiều ngày hôm nay, phiên tòa tiếp tục phần tranh luận.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Lê Thanh Khoa, chú phường Hòa Khánh Nam.
Quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, vào tháng 4 năm 2023.
Khoa được giao là phó phòng kinh doanh của một ngân hàng có phòng giao dịch.
Tại thành phố Đà Nẵng đã đưa ra thông tin gian dối về việc cần tiền để đáo hạn các khoản vay.
Một bị hại chú quận Sơn Trà đã nhiều lần chuyển khoản cho Khoa với số tiền hơn 1,5 tỷ đồng.
Sau khi nhận tiền của bị hại, Khoa không sử dụng số tiền này để đáo hạn.
Mà để trả nợ và đánh bạc qua mạng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Thông báo cho cá nhân, tập thể là nạn nhân của Lê Thanh Khoa liên hệ với điều tra viên Nguyễn Bá Đạt.
Số điện thoại 0901 318 601 để cung cấp thông tin phối hợp giải quyết.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Nguyễn Phương Bình và vợ là Lê Thị Bích Trâm.
Về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ tháng 5 năm 2019 đến tháng 9 năm 2019.
Vợ chồng Bình đã lần lượt mang năm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Đi thế chấp vay tiền của năm bị hại để chiếm đoạt hơn 900 triệu đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Phương Bình tổng hình phạt 18 năm tù giam.
Lê Thị Bích Trâm 16 năm tù giam.
Có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Lê Ngọc Quý, Bùi Ngọc Thanh và Vương Huỳnh Phúc.
Cùng chú tại huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Đã bị công an thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông tạm giam để điều tra làm rõ.
Theo kết quả điều tra, từ tháng 3 đến đầu tháng 11 năm 2023.
Lê Ngọc Quý và đồng bọn đã cho 83 lượt người vay với tổng số tiền gần 1 tỷ đồng.
Thu lợi bất chính trên 260 triệu đồng dưới hình thức trả góp cả gốc và lãi theo ngày.
Lãi suất từ 451% một năm đến 556% một năm, kèm theo những chi phí phát sinh.
Quá trình điều tra, lực lượng công an thu giữ 6 điện thoại di động, 8 thẻ ngân hàng.
Hai xe mô tô, 4 triệu đồng, hàng chục giấy tờ liên quan đến việc vay mượn tiền.
Công an thành phố Giang Nghĩa thông báo những ai từng vay tiền của nhóm đối tượng Lê Ngọc Quý.
Nhanh chóng liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Gia Nghĩa để phối hợp giải quyết.
Thời gian gần đây, tình hình tội phạm mua bán người diễn biến khá phức tạp.
Với những phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi, xảo quyệt.
Bên cạnh những lời mời gọi việc nhẹ lương cao thì sự hào nhoáng của những cuộc hôn nhân ngoại quốc.
Cũng là nguyên nhân đẩy hàng chục chị em phụ nữ rơi vào bi kịch.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Bạc Liêu.
Bạc Liêu tuy không có đường biên giới trên bộ với các nước.
Song tình trạng mua bán người vẫn diễn biến khá phức tạp.
Các băng nhóm buôn người có sự câu kết chặt chẽ giữa đối tượng môi giới, dẫn dắt.
Hình thành các đường dây tội phạm liên tỉnh xuyên quốc gia.
Điều đáng buồn là đa phần đối tượng chủ mưu cầm đầu trong đường dây mua bán người Việt Nam ra nước ngoài.
Lại là người Việt Nam.
Với thủ đoạn giới thiệu việc nhẹ, lương cao hoặc mai mối lấy chồng ngoại quốc.
Nhiều thanh niên, phụ nữ, thậm chí có cả trẻ vị thành niên đã trở thành nạn nhân trong các đường dây buôn người. Thủ đoạn thì nó cũng không có gì mới. Cái thứ nhất là thông qua cái lừa gạt, thông qua cái môi giới hôn nhân, rồi.
Thông qua cái xuất khẩu lao động trái phép. Trong nội địa thì cũng đã xuất hiện cái tình trạng một số cái cơ sở mà massage, karaoke.
Tức là những kinh doanh những cái ngành nghề nhạy cảm cũng có cái hành vi là cưỡng ép, lừa gạt.
Rồi mua bán phụ nữ qua lại các cơ sở với nhau.
Đã hơn 2 tháng trôi qua, nhưng người đàn ông này vẫn chưa hết bàng hoàng.
Khi kể lại những tháng ngày bị giam giữ, đánh đập trong hang ổ của bọn buôn người dưới chiêu trò.

trước đó bọn muôn người đã trở thành một người đàn ông
Anh được giới thiệu làm quen với Elisung, một người phụ nữ Myanmar.
Hứa sẽ lo toàn bộ chi phí xuất cảnh sang Myanmar làm việc với mức lương 30 triệu đồng một tháng.
Tuy nhiên, sau khi vượt biên, các đối tượng giam giữ anh tại tòa nhà cao tầng.
Chung với hàng chục lao động Việt Nam khác, đồng thời đánh đập bỏ đói.
Ép buộc phải tạo các tài khoản game ảo để lừa đảo tiền người dân.
Theo số liệu thống kê, từ đầu năm 2021 đến nay, Công an tỉnh Bạc Liêu đã đấu tranh triệt phá.
Vụ mua bán người, bắt giữ 13 đối tượng có liên quan.
Các vụ án mua bán người đều được cơ quan thực thi pháp luật nhanh chóng đưa ra xét xử.
Và những tay buôn người phải nhận lãnh những mức án nghiêm minh cho tội ác mình gây ra.
Điển hình như Trần Thành Tài sinh năm 1995, Phan Văn Hòa sinh năm 2000.
Cùng chú tỉnh An Giang và Bùi Thị Tuyết Nhanh, sinh năm 2003, chú tỉnh Bạc Liêu.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu tuyên phạt với tổng mức án 34 năm tù giam.
Về tội mua bán người dưới thủ đoạn việc nhẹ lương cao.
Để không trở thành nạn nhân của tội phạm mua bán người, trước hết.
Mỗi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác, chủ động nhận biết được âm mưu.
Phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm buôn bán người.
Tôi cũng kêu gọi người dân nâng cao tinh thần cảnh giác, mạnh dạn tố giác các loại tội phạm.
Trong đó có các hành vi liên quan đến mua bán người, tổ chức cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh trái phép.
Không nên vì lợi ích trước mắt mà vô tình đẩy con em mình trở thành những nạn nhân của bọn buôn người.
Với vỏ bọc là môi giới cho các cuộc hôn nhân với người nước ngoài.
Hay những việc làm thu nhập cao ở chốn trời Tây.
Thủ đoạn hoạt động của tội phạm mua bán người, đặc biệt phải cân nhắc thật kỹ.
Trước những lời mời gọi.
Nhẹ lương cao hoặc vẻ hào nhoáng từ những giấc mơ chồng ngoại để tự bảo vệ chính mình trước tội phạm buôn bán người.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt các bị cáo Lê Văn Trường, chú tỉnh Đồng Nai mức án tử hình.
Lê Thị Thu Huyền mức án tù trung thân cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Võ Ninh bị tuyên mức án 20 năm tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, Trường, Huyền và Ninh là bạn bè, đều nghiện ma túy và không có việc làm ổn định.
Để có tiền tiêu xài và sử dụng ma túy, từ tháng 8 năm 2022 đến tháng 9 năm 2022.
Trường liên lạc với một người tên Dũ, không rõ lai lịch tại tỉnh Quảng Bình, mua ma túy vào Đồng Nai để tiêu thụ.
Ngày 7 tháng 9 năm 2023, Trường đến khu vực phường Đình Ba, thành phố Biên Hòa.
Nhận thùng hàng chứa 10.000 viên ma túy đem về cất giấu tại nhà thuộc phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa.
Sau đó Trường đã bán cho hai người nghiện mỗi người 50 viên ma túy.
Ngoài ra, Trường đã cùng Huyền hai lần bán cho Ninh 367 viên ma túy.
Khám xét nơi ở chung của Trường và Huyền, công an đã thu giữ khối lượng lớn ma túy.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh, Trường đã có hành vi mua bán trái phép tổng cộng hơn 5 kg ma túy.
Huyền đã mua bán trái phép hơn 474 gam ma túy và Ninh đã tàng trữ trái phép hơn 186 gam ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Thị Kim Chi, 19 tuổi, trú phường Mân Thái, quận Sơn Trà về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Vào tối ngày 6 tháng 11, Chi đã cùng nhóm bạn thanh thiếu niên khoảng 20 người sử dụng xe máy độ chế đi tốc độ cao.
Lạng lách đánh võng gây mất an ninh trật tự an toàn giao thông trên tuyến đường Bạch Đằng.
Tổ tuần tra công an quận Hải Châu đã tổ chức lực lượng truy đuổi.
Đến đoạn đường Như Nguyệt, nhóm này đã dùng bình xịt hơi cay về phía tổ công tác.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đội hình sự công an quận đã xác định được do mâu thuẫn với nhóm Tôn Đản.
Chi cầm đầu nhóm bạn quen biết trên mạng xã hội đến gặp nhóm này để giải quyết.
Cả nhóm đã mua bình xịt hơi cay để phục vụ cho việc đánh nhau và khi bị công an quận phát hiện.
Nhóm này đã xịt hơi cay và chia nhau bỏ chạy nhiều hướng.
Thưa quý vị, xác định xóa các điểm đen và những điểm tiềm ẩn mất an toàn giao thông.
Là một trong những giải pháp quan trọng nhằm giảm thiểu tai nạn giao thông.
Thời gian vừa qua, các cấp các ngành và các địa phương trong tỉnh Bắc Ninh mà nòng cốt là lực lượng công an.
Đã triển khai đồng bộ nhiều giải pháp cấp bách.
Lực lượng công an đã nỗ lực khắc phục xử lý các điểm đen nhằm kiềm chế tai nạn giao thông.
Đảm bảo an toàn cho người dân.
Xuống cấp. Lực lượng công an tỉnh Bắc Ninh đã có nhiều giải pháp kiến nghị và hành động trực tiếp.
Nhằm hạn chế các điểm đen, điểm tiềm ẩn, giảm tai nạn giao thông.
Công an tỉnh Bắc Ninh đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương rà soát những bất cập trong tổ chức giao thông.
Tập trung xử lý triệt để các điểm đen, điểm tiềm ẩn tai nạn giao thông.
Ngoài ra, lực lượng chức năng cũng thường xuyên ứng trực để điều tiết giao thông.
Và mở các đợt cao điểm tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm.
Nhờ đó, tình trạng ùn tắc giao thông gây mất trật tự an toàn giao thông.
Và các vụ tai nạn được giảm thiểu một cách rõ rệt. Năm 2023, lực lượng cảnh sát giao thông đã tham mưu giám đốc công an tỉnh ban hành 5 văn bản kiến nghị về tổ chức giao thông, trong đó đã đề nghị giải quyết 4 điểm đen, 40 điểm tiềm ẩn về tai nạn giao thông, 3.000 vị trí giao cắt có bất cập về tổ chức giao thông để lắp đặt 100% gờ giảm tốc.
Từ ngõ ra đường, hàng trăm điểm bất cập về tổ chức giao thông. Từ đầu năm đến nay, các đơn vị chức năng, các ngành chức năng đã tiến hành khắc phục hai điểm đen.
Ba điểm tiềm ẩn tai nạn giao thông, hàng chục điểm bất cập xử lý tổ chức giao thông.
Và áp đặt 3.000 gờ giảm tốc từ ngõ ra đường.
Trong thời gian tới, chúng tôi tiếp tục theo dõi, kiểm tra, đôn đốc, kiến nghị giải quyết những điểm đen.
Điểm tiềm ẩn về tai nạn giao thông, điểm bất hợp lý trong tổ chức giao thông.
Phấn đấu đến ngày 15 tháng 3 2024.
Sẽ giải quyết xong các điểm đã được kiến nghị.
Lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh cũng tăng cường phối hợp với các sở ngành chức năng của tỉnh.
Và Ủy ban nhân dân các huyện kiến nghị bất cập về tổ chức giao thông.
Nhằm nâng cấp hệ thống hạ tầng giao thông như bổ sung, hoàn chỉnh hệ thống biển báo.
Cải tạo mở rộng mặt đường, vạch sơn kẻ đường, gờ giảm sốc.
Lắp đặt giải phân cách, hộ lan, biển chỉ dẫn, đèn chiếu sáng, đèn tín hiệu, thiết bị phản quang.
Kết quả của việc đầu tư hạ tầng giao thông đồng bộ, đúng quy chuẩn kỹ thuật là nhiều điểm bất cập được khắc phục.
Tôi ở đây là tầm hơn chục năm nay rồi, lúc mới thành lập đường ấy.
Là nó chưa có những cái dải phân cách này, chưa có những cái gờ giảm tốc này.
Thì tai nạn liên tục.
Từ hồi mà có những cái giải này nó cũng đỡ đi nhiều lắm.
Đỡ đi về các mặt người ta cứ nhìn thấy cái là người ta đến đây người ta đã đi chậm lại rồi.
Với sự vào cuộc chủ động tích cực của lực lượng giao thông tỉnh.
Bắc Ninh đã khắc phục kịp thời những bất cập về tổ chức giao thông.
Giúp ngăn ngừa các nguy cơ khách quan dẫn đến tai nạn giao thông cho người đi đường.
Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát giao thông cũng thường xuyên đẩy mạnh tuyên truyền.
Nâng cao ý thức cho người tham gia giao thông.
Nhờ đó, việc tham gia giao thông không còn là nỗi lo đối với người dân.